Vẫn là kỹ thuật chính để tầm soát và điều trị các bệnh lý tiêu hóa. Tuy nhiên, hiện nay thì không ít người phát hiện ung thư đại trực tràng ở giai đoạn muộn do tâm lý e ngại, sợ đau, thiếu thông tin về quy trình thực hiện nội soi, thậm chí.
Là lo ngại về việc nội soi đại tràng có thể gây đau và khó chịu. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về phương pháp nội soi đại tràng hiện đại đang được áp dụng hiện nay. Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Vâng thưa bác sĩ, hiện nay không ít người phát hiện ung thư đại trực tràng ở giai đoạn muộn do tâm lý e ngại, sợ đau, thiếu thông tin về quy trình thực hiện nội soi. Vậy bác sĩ có thể cho biết nội soi đại tràng
Có đau hay không và được thực hiện như thế nào ạ? Đối với nội soi mà gây mê nói chung ấy, thì chứ không phải chỉ riêng với soi đại tràng.
Thì đây là một cái phương pháp tuy nghe có vẻ gây mê thì có một cái gì đấy thì làm cho người ta cũng rất là ngại ngần.
Liên quan giống như phẫu thuật.
Nhưng thực tế đối với nội soi trong tiêu hóa, nội soi dạ dày đại tràng thì cái thời gian nội soi nó cũng không có dài.
Chính vì vậy mà cái lượng thuốc mê thì sử dụng cũng rất là ít và cái thời gian cũng bệnh nhân tỉnh cũng rất là nhanh.
Thí dụ như nội soi thì sau khi mà chúng tôi rút máy nội soi, thường là bệnh nhân, bác sĩ đã căn cho bệnh nhân là gần như là đã tỉnh rồi.
Sau đó thì bệnh nhân có thể hơi buồn ngủ một chút và nằm nghỉ một lúc là bệnh nhân sẽ trở lại bình thường.
Chính vì vậy mà cái nội soi này.
Nó giúp cho rất thuận tiện đối với người bệnh, không khó chịu. Và đối với bác sĩ thì nó có một cái thuận lợi là gì?
Khi mà chúng ta nội soi mà bệnh nhân không có khó chịu thì chúng ta có thể thực hiện nội soi nó kỹ càng.
Thí dụ như nội soi đại tràng mà trong trường hợp mà đại tràng chúng ta chuẩn bị tốt rồi mà chúng ta lại soi kỹ lưỡng được.
Thì gần như rất ít sót các tổn thương, đặc biệt những cái tổn thương nhỏ, thí dụ những cái.
Và bác sĩ có thể chia sẻ những đối tượng nào nên nội soi đại tràng ạ?
Đối với những trường hợp mà.
Nếu có triệu chứng thì bất cứ trường hợp nào, tuổi nào chúng ta cũng có phải soi đại tràng.
Hoặc trong những trường hợp là bác sĩ khám lâm sàng mà thấy nghi ngờ có những chỉ định đặc biệt nữa.
Thì chúng ta cũng phải nội soi để tầm soát loại trừ.
Ví dụ một người mà thiếu máu không rõ nguyên nhân thì cái nội soi đường tiêu hóa.
Để mà loại trừ những cái tổn thương mất máu tại đường tiêu hóa, đặc biệt là trong đại tràng.
Thì đấy là điều phải chỉ định.
Còn đối với những trường hợp mà tầm soát thì chúng ta sẽ tầm soát ở tuổi.
Trước đây thì người ta khuyến cáo là sau 50 tuổi thì chúng ta nội soi đại tràng.
Mặc dù không hề có triệu chứng gì cũng như không có tiền sử gì gia đình.
Bởi vì trên 50 tuổi thì nguy cơ ung thư đại tràng nó sẽ cao hơn dưới 50 tuổi.
Nhưng gần đây thì người ta thấy rằng là có một số bệnh nhân bị xuất hiện ung thư đại tràng.
Thậm chí tuổi còn trẻ hơn.
Chính vì vậy mà người ta lấy cái mốc chung là 45.
Tuổi là bắt đầu chúng ta đã tầm soát qua nội soi rồi.
Bác sĩ có lưu ý gì cho người bệnh trước khi nội soi và sau khi nội soi đại tràng ạ?
Đối với những trường hợp mà nội soi đại tràng thì cái vấn đề chuẩn bị đại tràng là rất quan trọng.
Nếu mà chúng ta chuẩn bị không sạch thì dù bác sĩ có kinh nghiệm, máy có tốt bao nhiêu chăng nữa.
Thì chúng ta cũng không thể quan sát hết được.
Thì trước một ngày mà khi nó soi đại tràng thì thường là bệnh nhân không ăn rau và chất xơ.
Để cho cái chúng ta khi chuẩn bị nó tốt hơn.
Thí dụ chúng ta có thể ăn cháo, ăn bún, ăn phở, tức là một ngày trước đó.
Ăn cơm cũng được nhưng mà đừng ăn rau và chất xơ là được.
Sau đó thì sẽ uống thuốc theo quy trình mà các bác sĩ hướng và thầy thuốc hướng dẫn.
Còn về sau khi mà nội soi rồi thì chúng ta chuẩn bị thì cơ bản là.
Sau gây mê thì không nên điều khiển những phương tiện giao thông.
Các nước thì người ta cẩn thận lắm.
Thí dụ như chẳng hạn là ở Mỹ thì ngày hôm đó là người ta cho rằng là.
Sau khi gây mê dù ngắn hay dài thì không nên ký những cái gì có tính chất pháp lý.
Bởi vì nó liên quan đến sau gây mê.
Thế chứ còn ở Việt Nam của chúng ta thì cái mà hay gặp nhất thì chúng tôi lưu ý là.
Không điều khiển phương tiện giao thông, máy móc.
Bởi vì nó có thể buồn ngủ sau đó thì nó sẽ gây ra cái sự nguy hiểm.
Thì đấy là điều lưu ý.
Còn chế độ ăn uống sau đó thì cũng không có gì đặc biệt.
Trừ những trường hợp có cần phải làm thủ thuật thì bao giờ bác sĩ cũng có lưu ý riêng.
Còn cơ bản nội soi đại tràng bình thường xong là chúng ta có thể trở về ăn uống lại bình thường được. Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ. Nội soi đại tràng được xem là lựa chọn hiệu quả nhất trong chẩn đoán và điều trị các bệnh lý đại trực tràng. Không những thế, đây còn là cách giúp người bệnh tầm soát, phát hiện sớm những tổn thương.
xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi